Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân tử vong của một người đàn ông được người dân phát hiện trong lùm cây ven quốc lộ 1, đoạn gần trạm thu phí An Sương, An Lạc. Trước đó, chiều ngày 15 tháng 8, thi thể